Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có công văn gửi các sở giáo dục và đào tạo.
về việc triển khai một số hoạt động đầu năm học hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Trong đó có nội dung hướng dẫn tổ chức ngày khai giảng năm học mới.
bộ giáo dục và đào tạo yêu cầu khai giảng năm học hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Thống nhất tổ chức trên cả nước vào buổi sáng ngày năm tháng.
Chương trình khai giảng phải ngắn gọn trong khoảng đúng 1 giờ đồng hồ.
Hướng đến học sinh và bảo đảm trang nghiêm.
Đối với cấp học mầm non, tổ chức khai giảng dưới hình thức.
Ngày hội đến trường của bé một cách linh hoạt, sáng tạo.
Phù hợp với đặc điểm tâm sinh lý của trẻ.
Bên cạnh đó, Bộ cũng đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo các tỉnh, thành phố.
Khẩn trương hoàn thành việc bổ sung trang thiết bị dạy học cho năm học mới.
Sửa chữa, nâng cấp cơ sở vật chất trường học.
Ưu tiên các hạng mục như phòng học, thư viện, nhà vệ sinh.